Ngày 31 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự gây rối trật tự nơi công cộng.
Đối với 30 bị can gây rối trật tự trước trụ sở UBND tỉnh Bình Thuận vào chiều tối ngày mười tháng 6.
Theo cáo trạng, ngày 10 tháng 6 năm 2018, các bị can tham gia tụ tập trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có hành vi hò hét.
Xô đẩy cổng và khung sắt tường rào Ủy ban nhân dân tỉnh, ném đá bom xăng tự chế vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử khẳng định hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Làm trở ngại hoạt động của các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ bảo vệ trật tự công cộng.
Chủ tọa phiên tòa đã tuyên các bị cáo trên phạm tội gây dối trật tự công cộng, tuyên xử phạt Nguyễn Quốc Huệ 3 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Phạm Văn Trung, Trương Minh Tài, Lê Nhật Bản và Nguyễn Quý Lai, Trần Văn Công, Tăng Thanh Thuận 3 năm tù.
Xử phạt từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Nguyễn Tấn Thông, Trần Thế Nghĩa, Trương Gia Quốc Huy, Nguyễn Toàn Trung, Trần Minh Thiện, Nguyễn Thị Nhâm.
Đỗ Văn Tài, Trần Thị Mai Hương, Trần Văn Tuấn Trương Công Hiếu, Đỗ Văn Cơ, Đồng Kim Hùng, Nguyễn Hữu Thái, Nguyễn Đinh Đồng.
Phan Minh Tùng, Đặng Ngọc Hòa, Đinh Đình Tài, Nguyễn Toàn Sinh, Đoàn Thị Hạnh Thương, Nguyễn Văn Khánh, Trung Kim Thành, Huỳnh Hữu Long, Trần Trọng Tiến.